Ngày nay. Bắt rắn này nó cũng không phải nó dễ đâu, mình phải có kinh nghiệm mình bắt nó mới được.
Mình phải bơi xuồng cho nó êm nhẹ nhàng.
Mình gọi cái đèn mình gặp con rắn á.
Im nhẹ nhẹ, dầm phải không cho khô nước.
Rồi cái mình gặp mình gọi nó, cái đèn mình nó phản chiếu vô con mắt con rắn á.
Mình bắt nó không thấy đường nào cái mình lấy tay mình chụp bắt nó.
Sinh ra và lớn lên giữa đồng sâu nước nổi.
Những thanh niên này được truyền thụ kinh nghiệm bắt rắn từ cha ông mấy đời.
Với họ, quan trọng nhất vẫn là nhận biết loài rắn.
Rắn độc không thể phân biệt nhỏ hay lớn mà tùy vào nọc độc của chúng.
Rắn nào cũng cắn và để lại vết thương sâu, rỉ máu.
Nhưng với rắn hổ đất, hổ hành, hổ mang thì nguy hiểm đến tính mạng.
nếu không có thuốc giải độc khẩn cấp mà thợ săn nào cũng mang theo mình.
Cái là muỗi nổi lên đó là nó chủ yếu là ở theo cây tre hoặc là cây rừng gáo đồ đó, lục bình đồ có lai gai là nó có lục bình có tre đồ đó. Xuồng chảy. Xuồng chảy, xuồng chảy. Ba kim cặp, ba kim cặp, xuồng chảy.
Nó lùm, nó ở cái loài đó nó ở theo lùm không à.
Rồi mình mới bắt được nhiều. Mà bắt chủ yếu nó là được cái tháng là nước nó mới cái tràn vô nước.
Nước nhiều quá rồi là không có gắn nó tản hết rồi.
Nước nó mới vô cũng như là nó ngập hết, nó đầu cái nó không có chỗ nó ở đâu, cái nó lên cây nó ở, nó kiếm cây đồ nó ở.
Còn đêm nay, nhóm thợ săn này lại chọn loài rắn nước, bông súng, là loài không độc nhưng lại được giá ở chợ biên giới.
Cho dù có kinh nghiệm đến đâu.
Nhưng cũng không thể không có sai lầm.
Nhưng với sự hỗ trợ của đồng nghiệp, những chú rắn nước đêm nay khó lòng thoát khỏi tầm săn.
nước nhiều quá là không có rắn nước bông súng là loài không tản hết nó lên cây nó lên cây
nước nhiều quá là không có sai lầm
bông súng nước đêm nay khó khăn lên dưới nó từng chảy xuống từng chảy xuyên ra ngoài mấy ngày nó không tăng rung

th jae bắt được nhiều loài thú đá của đồng nghiệp sợ thú nhthren nó đuổng vào nước mắt đất không không có nyer ra về
Cuộc đi săn vẫn tiếp diễn với sự trợ giúp của người Hoa Tiêu.
Vốn là người chèo thuyền bình tĩnh nhất và kinh nghiệm nhất trong nhóm.
Và với một số loài, công cụ hỗ trợ sẽ được mang ra.
Tuy con mồi đã bị trọng thương.
Nhưng những thợ săn phải cẩn thận lắm.
Bởi những cú cắn chết người của chúng.
Và đây, chú chuột cống nhum nặng gần 2 kg.
Một loài tinh khôn nhất trong các loài chuột đồng.
Cũng sa vào tay nhóm thợ săn lão luyện.
Nhờ vào khẩu súng dạng thun săn chuột truyền thống.
một loài tinh khôn nhất trong các loài chuột đồng

Thắng lợi với chú chuột cống nhung nặng gần 2 kg.
Nhóm thợ săn vẫn chưa muốn dừng chuyến săn đêm.
Mà thừa thắng xông lên.
Cho dù đêm đã rất lạnh.
Da thịt ai cũng tím tái cả.
Bởi đêm nay là một đêm trúng trắng của họ.
Một đêm thắng lớn.
Nhưng những người thợ săn cũng mang đầy thương tích.
Nhưng thật may mắn.
Không ai bị rắn độc cắn.
Đêm dài săn rắn cũng kết thúc.
Một đêm bội thu.
Với những người nông dân chân chất.
Nơi đồng sâu này.
Những bà vợ đã chuẩn bị mang rắn ra chợ xã để bán.
Còn nhóm thợ săn tự thưởng cho mình.
Món rắn nướng mọi.
Bên bếp than hồng.
Sau một đêm trắng vất vả.
Giữa đồng sâu lạnh giá.
Cái cốt cách tự nhiên giữa trời đất.
Của người miền Tây là vậy.
Không cầu kỳ.
Khách sáo.
Hay chọn thời khắc để bày mâm nhậu.
Sướng trong người là nhậu.
Mà đêm nay quả là một đêm sướng trong người.
Với hơn chục ký rắn nước.
Và chú chuột đồng nặng gần 2 kg.
Những ngày nước nổi vất vả.
Nhưng hào sảng.
Của sự ban tặng thiên nhiên là vậy.
Sự an nhiên tự tại.
Giữa bao la đồng nước nổi.
Tận hưởng sự phong phú của trời đất.
Luôn là đầu đề.
Của những câu chuyện muôn thuở.
Ở miền đất này.